Thực hiện quyết định của Bộ Công an về việc trang bị xe mô tô cho lực lượng công an xã thị trấn chính quy.
Ngày 27 tháng 11, Công an tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ bàn giao xe mô tô cho lực lượng công an xã chính quy năm 2020.
Đến nay, Công an tỉnh Tuyên Quang đã bàn giao cho lực lượng công an chính quy tại 128 xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Với 222 xe mô tô để thực thi nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, bám sát cơ sở, bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Tuyên Quang với đặc thù là tỉnh miền núi còn nhiều địa bàn thuộc xã vùng sâu vùng xa, xã đặc biệt khó khăn.
Cơ sở hạ tầng hệ thống giao thông nông thôn còn hạn chế, đi lại khó khăn, nhất là hệ thống đường từ trung tâm xã xuống các thôn bản.
Việc được trang bị phương tiện đi lại sẽ giúp công tác tuần tra nắm tình hình ở địa bàn cơ sở của lực lượng công an xã hiệu quả hơn.